Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Nhịp sống kinh tế của truyền hình Nhân dân.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi cập nhật trong tuần. Sau đây là nội dung chương trình.
Thưa quý vị, hiệu ứng Tết âm lịch là một trong những bất thường của thị trường chứng khoán khi tỷ suất sinh lời xung quanh các ngày Tết âm lịch tăng cao một cách bất thường bởi yếu tố tâm lý khi các nhà đầu tư đang trong trạng thái hưng phấn, tự tin hơn, sẵn sàng đầu tư vào các tài sản có tính rủi ro cao hơn.
FPTS khuyến nghị đầu tư ngắn hạn vào dịp 5 ngày trước Tết âm lịch 2019 với các mã CTD, CTG, SSG, AIE, SSI.
Hiện khối ngoại vẫn tiếp tục mua ròng, tuy nhiên ở triển vọng lạc quan, theo nhiều chuyên gia, VN Index được dự báo có thể vượt 1.000 điểm hoặc nếu thấp hơn đạt 960 điểm.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã vận động 20 doanh nghiệp đăng ký tham gia chương trình bình ổn thị trường để dự trữ hàng hóa thiết yếu phục vụ Tết với tổng số tiền là 842,8 tỷ đồng, tổ chức đưa hàng bình ổn đến 10.688 điểm bán hàng để phục vụ nhân dân đón Tết. Dự kiến số lượng một số mặt hàng phục vụ nhu cầu tiêu dùng của nhân dân trong dịp Tết năm 2019 sẽ được bán tại các điểm bình ổn giá gồm gạo 190.600 tấn, thịt lợn 44.000 tấn, thịt gà 14.600 tấn.